Tại thành phố Hồ Chí Minh, HTEC đã tổ chức chương trình Caravan kết nối đầu tư.
Nhằm cải thiện giao thông nông thôn tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Theo đó, Caravan kết nối đầu tư giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Đồng Tháp.
Đề án liên kết phát triển bền vững tiểu vùng Đồng Tháp 10, thúc đẩy kết nối phát triển dịch vụ.
Thương mại liên vùng, tăng năng lực cạnh tranh và thương hiệu nông sản Việt.
Phát huy hiệu quả đầu tư công về kết cấu hạ tầng cấp vùng, an ninh lương thực quốc gia.
Và an ninh quốc phòng tuyến biên giới Tây Nam.
Do đó, hành trình Caravan kêu gọi đầu tư xây dựng cơ bản dự án khu đô thị, khu dân cư, khu nhà ở.
Dự án bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch, khách sạn, kết nối giao thương và hoạt động giao lưu văn hóa.
Văn nghệ giữa doanh nhân các tỉnh.
SREC đã kết nối 3.000 tỷ đồng, triển khai xây dựng sửa chữa 10 cây cầu cho tp hcm.
Trị giá 5 tỷ đồng.